Vào thời khắc chuẩn bị bước sang năm mới, vào tối ngày 24 tháng 1, tức ngày 30 Tết Canh Tý 2020.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam chúc Tết cán bộ chiến sĩ trên các tàu.
Đang thực hiện nhiệm vụ trực Tết trên các vùng biển đảo qua hệ thống thông tin vệ tinh.
Tại Trung tâm Chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Tư lệnh Cảnh sát biển đã chúc Tết và giao nhiệm vụ cho các cán bộ chiến sĩ trên 8 tàu.
Của lực lượng cảnh sát biển đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và trực sẵn sàng chiến đấu.
Tại các vùng biển từ Vịnh Bắc Bộ đến đảo Thổ Chu, nhà giàn DK1.
Đây là hoạt động diễn ra thường niên mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đến việc chăm lo đời sống cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ vào dịp Tết.